Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông vừa yêu cầu 40 thương hiệu dừng quảng cáo trong các clip xấu độc, phản động trên YouTube, Google.
Trong đó đáng chú ý có nhiều thương hiệu trường đại học lớn như tập đoàn FLC, các trường đại học quốc tế Sài Gòn, Thương mại Quốc gia Hà Nội, v.v.
Cục đã gửi công văn yêu cầu 40 thương hiệu nhãn hàng này dừng ngay việc quảng cáo trong các clip phản động và phải gửi báo cáo giải trình về cục trước ngày 27 tháng 6 năm 2000.
Cục sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý nghiêm các trường hợp đã được cảnh báo nhưng cố tình vi phạm.
Trước đó ngày 10 tháng 6, 21 thương hiệu nhãn hàng đã bị cục yêu cầu dừng đăng quảng cáo vì vi phạm như trên.